Vòng thi khu vực Hội thi Olympic toàn quốc các môn khoa học Mark Lenin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Mang tên Ánh sáng soi đường lần thứ ba năm 2019 vừa được tổ chức tại Trường Đại học Sư phạm Đại học Đà Nẵng.
Với 4 đội thi đến từ các tỉnh Thanh Hóa, Bình Định, thành phố Đà Nẵng và Ban Thanh niên Quân đội.
Hội thi Olympic toàn quốc các môn khoa học Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Ánh sáng soi đường lần thứ ba năm 2019 được chia làm hai bảng, bảng cá nhân và bảng đội tuyển.
Với sự kết hợp giữa hình thức thi trực tuyến trên internet và sân khấu hóa.
Tính đến ngày 2 tháng 5, đã có hơn 234.540 sinh viên, giáo viên và giảng viên.
Thuộc hơn 2.500 trường của 67 tỉnh thành đoàn, đoàn trực thuộc và sinh viên ở nước ngoài tham gia.
Sau vòng thi cấp cụm, ban giám khảo đã lựa chọn ra 4 đội thi đạt giải nhất.
Gồm Thanh Hóa, Bình Định, Đà Nẵng.
Và Ban Thanh niên quân đội vào vòng thi khu vực với 4 phần thi.
Kết quả chung cuộc, Ban Thanh niên Quân đội đạt điểm cao nhất với tổng 166,1 điểm.
Đứng nhì là đội Thanh Hóa với 94 điểm, thứ ba là đội Đà Nẵng với 67,9 điểm.